hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, các kháng thể sẽ suy giảm theo thời gian.
Khả năng sinh miễn dịch của một số loại vaccine cho thấy là các kháng thể sẽ tồn tại ít nhất là 6 tháng.
Mặc dù vaccine có thể mất khả năng bảo vệ chống lại việc nhiễm virus SARS-CoV-2 theo thời gian.
Nhưng khả năng bảo vệ chống lại bệnh nặng thì vẫn được duy trì lâu dài.
Việc tiêm liều bổ sung và liều nhắc lại vaccine phòng covid mười chín là cần thiết.
Trong đó, liều nhắc lại được sử dụng cho những người đã hoàn thành đủ số mũi tiêm cơ bản.
Nhằm khôi phục hiệu quả của vaccine.
Liều bổ sung dành cho những người mà tỷ lệ đáp ứng miễn dịch được coi là không đủ.
Sau khi đã tiêm đủ số mũi tiêm của liều cơ bản nhằm tối ưu hóa hoặc tăng cường đáp ứng miễn dịch.
Để thiết lập mức hiệu quả bảo vệ đủ để chống lại vaccine, đủ để chống lại virus COVID-19.
Trong 2 ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Dương lịch, cả nước đã xảy ra 41 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 27 người và bị thương 25 người.
Tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Giao thông bảo đảm không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Trong ngày 2 tháng 1, ngày thứ hai của kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Toàn quốc xảy ra 20 vụ tai nạn giao thông làm 12 người tử vong và 13 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 20 vụ làm 12 người tử vong, bị thương 13 người.
So với ngày 2 tháng 1 của năm 2021, giảm một vụ, giảm một người tử vong.
Số người bị thương không tăng không giảm.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông làm chết 15 người và bị thương 12 người.
Một nhóm thanh niên đã chào đón năm mới bằng việc mở tiệc và sử dụng ma túy.
Tại một nhà nghỉ thuộc khu vực khóm 7 phường 6 thành phố Cà Mau.
Vừa bị công an thành phố Cà Mau kiểm tra và bắt quả tang.
Tại phòng số 207 của nhà nghỉ Trúc Mai, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Cà Mau phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Đã kiểm tra và phát hiện 8 đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng đã thu giữ một đĩa xứ, bên trên còn vương lại chất bột màu trắng.
Một bộ loa âm thanh, đèn laser thường được các đối tượng sử dụng để bay lắc.
Cùng các tăng vật khác. Qua kiểm tra, 7 trong số 8 đối tượng dương tính với ma túy.
Theo lời khai ban đầu, các đối tượng trên đã rủ nhau vào nhà nghỉ.
Để ăn mừng tất niên và sử dụng ma túy.
Tụ tập đánh bạc, 12 đối tượng vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang tạm giữ.
Thu giữ trên 70 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan đến việc đánh bạc.
Vào khoảng 11 giờ trưa ngày 1 tháng 1, công an huyện Châu Thành bắt quả tang tụ điểm.
Đá gà ăn tiền tại một bãi đất trống có nhiều kênh rạch và ruộng lúa.
Thuộc ấp Hòa Lộc, xã Thạnh Lộc.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 12 đối tượng cùng nhiều xe máy.
Năm con gà, một cân đồng hồ, 70 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan đến việc đánh bạc.
Được biết tụ điểm này hoạt động được hơn một tháng nay với phương thức hết sức tinh vi.
Có phân công người canh đường cảnh giới từ xa.
Khi phát hiện có lực lượng công an, các đối tượng đã nhảy xuống kênh rạch để tẩu thoát.
Nhưng vẫn bị bắt giữ.
Là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lục Văn Tuấn, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại tổ 5 thị trấn Đồng Tâm.
Huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Cạn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1 cm trước đầu lông mày phải.
Cũng liên quan đến tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hà Thị Mai, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Đức Thông.
Huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng, có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi lông mày trái.
Bên cạnh đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cao Bằng còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hà Văn Thư, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xóm Bắc Buồng.
Xã Kim Cúc, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.